Cách đây tròn 20 năm, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định lấy ngày bảy tháng 4 hàng năm là ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Tại Bắc Giang, từ nhiều năm nay, phong trào hiến máu tình nguyện đã phát triển mạnh mẽ và rộng khắp.
Kết quả vận động hiến máu tình nguyện của Bắc Giang năm nào cũng vượt chỉ tiêu.
Ban chỉ đạo quốc gia giao ở mức cao, năm sau đều tăng hơn so với năm trước.
Riêng trong chiến dịch tuyên truyền vận động và tổ chức hiến máu tình nguyện dịp Tết Nguyên đán và lễ hội Xuân Hồng 2000.
Tỉnh Bắc Giang tổ chức được 12 ngày hội hiến máu tình nguyện, 4.387 người tham gia hiến máu và đã có 5.212 đơn vị máu sau quy đổi được hiến tặng, đạt 193% chỉ tiêu của chiến dịch.
Một năm liền, Ban chỉ đạo tỉnh đều tổ chức lễ tôn vinh tập thể gia đình dòng họ cá nhân hiến máu tiêu biểu để ghi nhận biểu dương nghĩa cử cao đẹp với cộng đồng xã hội, từ đó tiếp tục nhân lên những điển hình.
Ghi nhận những cống hiến đó, hàng năm nhiều tập thể và cá nhân trong tỉnh được Bộ Y tế, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương tặng bằng khen. Bắc Giang đứng trong top đầu các tỉnh miền núi phía Bắc về công tác hiến máu tình nguyện, đặc biệt khối huyện của Bắc Giang dẫn đầu cả nước.